Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi, đặc biệt là các hồ chứa nước thủy lợi ở địa phương.
Và chủ động các phương án phòng chống ứng phó kịp thời với các diễn biến bất thường của thời tiết.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện.
Thành phố tập trung chỉ đạo các ban quản lý công trình thủy lợi trên địa bàn.
Tổ chức thực hiện việc quản lý, khai thác và bảo vệ công trình trước mùa mưa lũ.
Là một trong những công trình thủy lợi có diện tích lớn nhất trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Công trình thủy lợi Ngòi Là 2 xã Trung Môn, huyện Yên Sơn được đưa vào sử dụng từ năm 1900.
Năm 2019, công trình được gia cố sửa chữa với tổng kinh phí gần 48 tỷ đồng.
Hệ thống đê bao được kè đá kiên cố, tràn xả lũ được nâng cấp, mở rộng. Công trình Hồ Ngoài Nà 2 này sức chứa của nó là 3.200.000 khối.
Và với mặt nước ở mực nước dâng bình thường là nó khoảng 50 ha mặt nước.
Trong đó có nhiệm vụ tưới cho hơn 300 ha lúa, hoa màu và thủy sản trên một vụ.
Tổng diện tích tưới một năm của nó là hơn 700 ha trên một năm.
Trong những năm gần đây, nhiều công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã được đầu tư xây dựng.
Song do nguồn kinh phí còn hạn hẹp nên các công trình chưa được đầu tư đồng bộ.
Số lượng công trình tạm chiếm trên 47.
Tổng số công trình của toàn tỉnh thường xuyên bị hư hỏng sau mưa lũ.
Tháng 5 thì Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã chỉ đạo Ban Quản lý Khai thác Công trình Thủy lợi Tuyên Quang.
Là chủ động theo dõi về thời tiết và chỉ đạo cán bộ kỹ thuật để bám sát cơ sở.
Để hướng dẫn các ban quản lý công trình thủy lợi cơ sở tổ chức kiểm tra các công trình thủy lợi trên địa bàn.
Kịp thời phát hiện những hư hỏng để có phương án xử lý ngay.
Toàn tỉnh Tuyên Quang hiện có hơn 2.880 đầu điểm công trình thủy lợi.
Hơn 3.700 km kênh mương cấp nước phục vụ sản xuất.
Theo giả soát, có hơn 460 công trình thủy lợi bị hư hỏng xuống cấp.
Có nguy cơ gây mất an toàn cần đầu tư sửa chữa.
Tuyên Quang đã bố trí các nguồn vốn để tu sửa, nâng cấp 40 công trình với tổng kinh phí hơn 330 tỷ đồng.
Còn hơn 420 công trình thủy lợi bị hư hỏng, xuống cấp, chưa được bố trí kinh phí để sửa chữa, nâng cấp.